Một thông tin từ Nga, Điện Kremlin cho biết là Nga vẫn đang xem xét các biện pháp đáp trả việc phương Tây áp giá trần.
Đối với dầu mỏ xuất khẩu của Nga ở mức là 60 đô la Mỹ một thùng.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, một số biện pháp cơ bản đã được soạn thảo.
Nhưng cũng có những đề xuất bổ sung đang được xem xét và thảo luận.
Nga sẽ đưa ra những biện pháp phù hợp nhất với lợi ích quốc gia và trong thời gian sớm nhất.
Trước đó, Moscow dự định công bố một sắc lệnh tổng thống về phản ứng của Nga.
Trong đó bao gồm cả lệnh cấm bán dầu cho những nước đã áp dụng mức giá trần.
Trong một diễn biến liên quan, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có cuộc thảo luận với tân Ngoại trưởng Belarus Sergei Aleinik.
Về vấn đề khu vực và quốc tế cũng như tình hình xung quanh cuộc khủng hoảng Ukraine.
Trọng tâm của cuộc hội đàm là việc hai bên phối hợp hành động tại các nền tảng quốc tế.
Chống lại sức ép từ các lệnh trừng phạt đối với Nga và Belarus do các quốc gia không thân thiện áp đặt.